Và trong ngày hôm nay thì toàn miền Bắc sẽ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Đặc biệt mưa lớn trên 200 mm sẽ xảy ra ở các tỉnh như Lạng Sơn, Lào Cai và Lai Châu.
Thời gian mưa lớn tập trung vào sáng và đêm.
Mưa lớn ở các tỉnh miền núi như vậy thì sẽ tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Chính vì vậy mà người dân chúng ta cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và cũng trong ngày hôm nay thì các sông suối ở khu vực Bắc Bộ có khả năng sẽ xuất hiện một đợt lũ. Mực đỉnh lũ dự báo trong mức báo động 1.
Vâng thưa quý vị, trái ngược với không khí dịu mát ở miền Bắc thì nắng nóng tại miền Trung vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Khu vực từ Hà Tĩnh cho đến Bình Thuận tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ giao động từ 30 đến 39 độ C và có nơi còn 40 độ C.
Và thời tiết này thì rất dễ gây ra những hiện tượng sốc nhiệt và say nắng khi mà ở lâu ngoài trời.
Chính vì vậy quý vị lưu ý là chúng ta sẽ không ra ngoài đường trong khoảng thời gian nắng gắt từ 10 cho tới 18 giờ.
Và điều này cũng phù hợp với việc là chúng ta ở yên trong nhà, thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid-19.